Phát biểu tại lễ tuyên dương học sinh đoạt giải Olympic quốc tế.
Và học sinh xuất sắc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ lòng tri ân sâu sắc.
Đến các thầy cô giáo và các bậc phụ huynh học sinh.
Đã góp phần dạy dỗ các em học sinh trên các đấu trường quốc tế.
Nhắc tới các bậc phụ huynh, Thủ tướng bày tỏ.
Tuy các bậc phụ huynh học sinh không có tấm huân chương nào.
Nhưng không có niềm vui và niềm tự hào nào hơn giây phút ngày hôm nay.
Không có phần thưởng nào lớn hơn niềm tin vào tương lai.
Để có được kết quả của ngày hôm nay là sự hy sinh thầm lặng của các bậc phụ huynh.
Thủ tướng cũng ghi nhận những đóng góp của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong việc tuyển chọn và bồi dưỡng kiến thức cho các em học sinh.
Đoạt giải xuất sắc trong kỳ thi Olympic quốc tế.
Và tổ chức thành công kỳ thi trung học phổ thông.
Phù hợp với yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo.
Theo tinh thần nghị quyết 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tôi cũng mong những gì các em đạt được ngày hôm nay.
Sẽ là những bước chân đầu tiên trên hành trình rộng lớn hơn.
Với một tầm nhìn xa hơn.
Đất nước chúng ta đang bước vào kỷ nguyên của một cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Một trong những yêu cầu tiên quyết đặt ra cho chúng ta.
Là sự sẵn sàng về chất xám, về nguồn nhân lực.
Đạt trình độ sánh ngang với các cường quốc Nam Châu.
Như Bác Hồ hằng mong.
Thủ tướng nêu rõ, muốn sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Và để xây dựng một Việt Nam đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Thì nguồn nhân lực mang tính chất quyết định.
Và như vậy mới phù hợp với toàn cầu hóa hiện nay.
Để bảo đảm được chiến lược xây dựng nguồn nhân lực.
Thủ tướng yêu cầu ngành giáo dục phải đổi mới toàn diện.
Để đảm bảo sự sẵn sàng chiến lược này.
Ngoài cố gắng của từng cá nhân, thế hệ trẻ Việt Nam.
Ngành giáo dục phải đổi mới toàn diện về lượng lẫn về chất.
Không những đào tạo kiến thức chuyên môn.
Mà chúng ta phải thực sự mang tinh thần kiến tạo, phát triển.
Hệ thống giáo dục các trường đại học của chúng ta.
Phải là những mô hình tiên tiến về quản trị và tổ chức.
Về con người, chất lượng, mục tiêu, phương pháp.
Giảng dạy, môi trường văn hóa và năng lực hội nhập quốc tế.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã nhắn gửi.
Tới các em học sinh đoạt giải, đó là Tổ quốc không chỉ cần tấm huân chương của các em.
Mà hơn thế nữa, chính các em sẽ là những người thuộc thế hệ đưa Việt Nam.
Bước lên đài vinh quang trong kỷ nguyên của cuộc cách mạng lần thứ tư.
Vì vậy, các em cần phát huy sáng tạo, giữ vững tinh thần.
Xứng đáng là thế hệ tương lai của đất nước.
Tại lễ tuyên dương, 8 em học sinh đạt huy chương vàng Olympic quốc tế.
Các môn học, trong đó ba em được nhận huân chương lao động hạng ba. Đứng trước mặt là một nhân
Và 5 em được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Chín em học sinh đoạt huy chương bạc, huy chương đồng.
Và bằng khen trong các kỳ thi Olympic quốc tế, khu vực.
Tám em học sinh đoạt giải ba cuộc thi khoa học và kỹ thuật quốc tế Intel ISEF năm 2015.
Và 5 em học sinh được đánh giá xuất sắc nhất trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.